Tại phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, Hà Nội, trong 10 năm qua, bà Đinh Thị Quý đã làm thay đổi nhận thức của nhiều người dân nơi đây về giữ gìn môi trường sống xanh sạch hơn.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây để hiểu hơn về những đóng góp của bà Đinh Thị Quý cho cộng đồng.
Ngày nào cũng vậy, không kể nắng hay mưa, chiếc chổi tre và chiếc xẻng hót rác này lại cùng bà Quý đi qua những con ngõ nhỏ của tổ dân phố số 24.
Trong ký ức của nhiều người dân nơi đây, khi bà Quý chưa cùng những dụng cụ này đi khắp các con ngõ thì rác thải là nỗi kinh hoàng của người dân.
nhìn những ngõ nhỏ sạch sẽ này ít ai biết trước đây người dân đổ rác mỗi nhà một giờ
trong khi các con ngõ đã bị rác bà quý đã đổ rác mỗi nhà một giờ
Nhìn những ngõ nhỏ sạch sẽ này, ít ai biết trước đây người dân đổ rác mỗi nhà một giờ.
Trong khi công nhân môi trường chỉ dọn rác vào một giờ cố định.
Vì thế, rác cứ vô tư được vứt ra đường, khiến các con ngõ đã nhỏ càng ngập trong rác, mùi hôi thối nồng nặc khắp nơi.
Nhưng lâu dần đã trở thành nguồn cổ vũ cho nhiều người dân trong khu phố cùng tham gia giữ gìn vệ sinh, cùng dọn dẹp gọn gàng đường phố.
Hy vọng rằng câu chuyện về bà sẽ lan tỏa để có nhiều hơn nữa những việc làm có ý nghĩa cho cộng đồng và cho cuộc sống.